Nhằm giúp người dân và du khách hiểu hơn về loại hình nghệ thuật độc đáo mang tính cảm thụ đặc trưng của các nhà sưu tập.
Từ ngày 28 tháng 12 năm 2018 đến ngày 7 tháng 1 năm 2019.
Bảo tàng Đà Nẵng tổ chức triển lãm nghệ thuật đá cảnh Suiseki từ bộ sưu tập đá cảnh thiên nhiên của nhà sưu tập Phan Khôi.
Suiseki là từ ngữ Nhật Bản, Sui tức là nước, Seki là đá.
Suiseki thường được trưng bày trên đế gỗ đã chạm khắc, là nghệ thuật thưởng ngoạn đá khi đá vẫn giữ được điều kiện tự nhiên của chúng.
Triển lãm nghệ thuật đá cảnh Suiseki gồm 29 tác phẩm đá cảnh thiên nhiên tiêu biểu đã được nhà xuất bản Thông tấn chọn lựa.
Và in trong tập sách những tác phẩm sinh vật cảnh tiêu biểu Việt Nam từ năm 2000.
Những tác phẩm này đã đạt giải vàng trong cuộc thi ở nhiều tỉnh, thành phố của Việt Nam.
Đến với triển lãm, người dân và du khách sẽ được chiêm ngưỡng các danh lam thắng cảnh trong nước.
Như một thoáng Hạ Long, một thoáng Cố Đô, hòn chồng Nha Trang và các động vật đá như kim quy, hắc điểu, linh cẩu vãn xanh.
Triển lãm còn mang thông điệp về giá trị ẩn của thiên nhiên đến với con người, qua đó hướng tới bảo tồn và phát huy các giá trị của đá.